Vaccine phòng virus sars cov hai cần phải được xem là một hàng hóa công toàn cầu.
Và được giới lãnh đạo cần đưa ra cam kết chính trị cho vấn đề này.
Đây là tuyên bố của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại cuộc họp mới đây nhất của tổ chức này.
Theo Tổng Giám đốc WHO Adhanom Ghebreyesus, cần phải bảo đảm tất cả mọi người đều có quyền tiếp cận công bằng.
Đối với bất kỳ loại vaccine nào đang được phát triển.
Do đó, mọi loại vaccine cần được xem là hàng hóa công toàn cầu.
Hiện có nhiều quan ngại cho rằng một số quốc gia có thể tích trữ vaccine hoặc dùng thuốc để điều trị COVID-19.
Khiến cho các nước nghèo không thể tiếp cận.
Bên cạnh đó, WHO cũng cho rằng những bà mẹ đang cho con bú dường như không lây nhiễm virus SARS-CoV-2 cho con nhỏ.
Và dựa trên những bằng chứng hiện tại, lợi ích của việc cho con bú vượt qua bất kỳ nguy cơ tiềm tàng nào của việc lây nhiễm.